Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 vào trưa ngày hôm nay mùng 2 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Đã có thêm 175 ca mắc COVID-19, riêng thành phố Hồ Chí Minh có đến 151 ca, còn lại Phú Yên là 10 ca.
Hưng Yên 3 ca, Long An 2, Trà Vinh 1, Hải Phòng 1, Bắc Giang 1, Bắc Ninh 1.
Trong đó thì 143 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Và cũng trong trưa ngày hôm nay, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện thêm 8 trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2 và đã có 14 tỉnh qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Đó là Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên.
Bạc Liêu, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Dương, Phú Thọ và Hà Nam.
Có 8 tỉnh không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn gồm Nam Định, Quảng Nam, Trà Vinh.
Bắc Cạn, Gia Lai, Kiên Giang, Cần Thơ và Đắk Lắk.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé